Tại Hà Nội, kỷ niệm 10 năm thành lập Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam, Trung ương Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam phối hợp với Bộ Y tế, Văn phòng Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam và Công đoàn ngành y tế đã tổ chức phát động cuộc thi Đi bộ vì sức khỏe Walk for Your Health.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Tính đến cuối năm 2018, Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam đã có mặt tại 62 trên 63 tỉnh thành trên cả nước, với hơn 300 câu lạc bộ thầy thuốc trẻ.
Tại các bệnh viện và tổng số hội viên là 82.600 hội viên là bác sĩ, y sĩ, dược sĩ, điều dưỡng, nhà nghiên cứu và kỹ thuật viên y tế.
Bên cạnh các hoạt động thường niên được tổ chức suốt 10 năm qua nhằm phát huy được vai trò xung kích, tình nguyện của thầy thuốc trong công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Bảo đảm an sinh xã hội. Từ năm 2018, hội cũng đã liên tục phối hợp với Bộ Y tế, Tổ chức Y tế Thế giới và các đơn vị tổ chức các hoạt động tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, khám sàng lọc và tư vấn để cùng vận động các tầng lớp xã hội và cộng đồng chung tay phòng chống các bệnh không lây nhiễm để triển khai chương trình Sức khỏe Việt Nam.
Bảo đảm cho mọi người dân được quản lý, theo dõi sức khỏe liên tục và lâu dài để dự phòng, phát hiện sớm và điều trị, chăm sóc sức khỏe toàn diện và hiệu quả.
Nhân sự kiện này, cuộc thi đi bộ vì sức khỏe Walk for Your Health cũng đã chính thức được khởi động.
Chương trình được tổ chức trong vòng 100 ngày và dự kiến bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 7 tháng 10 năm 2000.
dự kiến thu hút hơn một trăm linh lượt đăng ký và tham gia
Hơn 100.000 lượt đăng ký và tham gia.
Sẽ có 3 cuộc trao giải tháng và trao giải chung cuộc. Với.
Hơn 330 giải thưởng, tổng trị giá hơn 1,5 tỷ đồng.